Nhằm nâng cao nhận thức cho thế hệ trẻ về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Những năm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Con Tum đã quan tâm đẩy mạnh việc tuyên truyền giáo dục chủ quyền biển đảo trong trường học.
Qua đó khơi gợi tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc trong mỗi học sinh.
Đây là buổi học ngoại khóa của các em học sinh lớp 8A, trường trung học cơ sở Đắc Rờ Ve, huyện Con Rẫy.
Mặc dù các em chưa một lần đặt chân đến đảo, nhưng thông qua các buổi học như thế này đã giúp cho các em hiểu sâu sắc hơn về vẻ đẹp, lợi ích của biển đảo.
Những khó khăn vất vả của các cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm bảo vệ chủ quyền, biển đảo của Việt Nam.
Từ đó bồi đắp thêm tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào dân tộc trong mỗi học sinh.
Qua tiết học hôm nay thì cháu cảm thấy rất am hiểu về quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa là của Việt Nam.
Và không có ai có thể chiếm nó được.
Và cháu cũng cảm thấy rất thương các chú bộ đội vì đã hết sức bảo vệ Việt Nam.
Chúng tôi có một cái phương pháp làm cho học sinh chúng ta cảm nhận được sâu sắc hơn, đó là xây dựng cái cột mốc Trường Sa.
Và qua cái cột mốc Trường Sa đó thì chúng tôi cũng có những cái bài để giới thiệu.
Làm sao để học sinh nó nắm được những cái kiến thức cơ bản nhất về cái địa lý.
Rồi một cái đường lối của Đảng chúng ta về cái bảo vệ cái chủ quyền biển đảo.
Để nâng cao nhận thức về chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, thì trường tiểu học Ngô Quyền, thành phố Kon Tum đã tổ chức nhiều hình thức hoạt động thiết thực để tuyên truyền về chủ quyền biển đảo.
Đặc biệt là hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa của học sinh, như sưu tầm các bài thơ, bài hát, các hình ảnh về chủ quyền biển đảo, tổ chức thi vẽ tranh về chủ đề biển đảo.
Dạ, con thấy quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa là hai quần đảo rất là đẹp, có nhiều bãi cát, có nhiều đảo rất là đẹp và có những cái trung tâm có đầy đủ.
Trường học và bệnh xá. Sau hơn 4 năm thực hiện tuyên truyền về chủ quyền biển đảo ở tất cả các trường học, bậc học, kiến thức của học sinh về biển đảo đã được nâng lên. Tuyên truyền về biển đảo cho các em ở trong trường học, nhất là các cái trường tiểu học, trung học cơ sở thì có làm cái mô hình về các cái cột mốc về Trường Sa, Hoàng Sa, thì cái này là nó có tác dụng rất là tích cực.
trường sa và hoàng sa là hai quần đảo rất là đẹp có những trung tâm có đầy đủ